Thưa quý vị, hôm qua 29 tháng 5, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an có thư khen gửi Công an tỉnh Tây Ninh trong việc phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và một số đơn vị liên quan triệt phá thành công đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ. Thư khen nêu rõ. Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 24 tháng 5, Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và một số đơn vị liên quan đấu tranh chuyên.
Triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ. Lực lượng chức năng đã bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ 114 kg ketamin, 68 bánh heroin.
Viên thuốc lắc, 12 kg methamphetamine, 2 kg nước vui, 3 xe mô tô, một xe ô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, là gương điển hình trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện phương án số 02 PABCAC 04 ngày 9 tháng 8 năm 2021 của Bộ Công an về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm.
Kết quả đấu tranh chuyên án đã thể hiện tính chủ động, sự quyết tâm và tinh thần trách nhiệm.
Cao của Công an tỉnh Tây Ninh, nhất là Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh, phản ánh công tác hiệp đồng chiến đấu tích cực, hiệu quả giữa Công an tỉnh Tây Ninh với các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan bộ, công an các địa phương và đơn vị có liên quan, góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam, răn đe phòng ngừa tội phạm và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.

Công an tỉnh Tây Ninh đã phát hiện nhóm đối tượng có biểu hiện hoạt động mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, quy mô liên tỉnh xuyên quốc gia, móc nối với các đối tượng ở nước ngoài để đưa ma túy vào Việt Nam tiêu thụ.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Tây Ninh đã xác lập chuyên án phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an thành phố Hồ Chí Minh đấu tranh làm rõ từng thành viên trong đường dây tội phạm trên.
Sau hơn 6 tháng điều tra đeo bám các đối tượng, Công an Tây Ninh phối hợp với các đơn vị đã tiến hành bắt đột kích các điểm ở Tây Ninh, thành phố Hồ Chí Minh, lần lượt bắt giữ 6 đối tượng liên quan.
Thưa quý vị, Hà Giang có 277 km đường biên giới, địa hình hiểm trở, đồng bào dân tộc ít người chiếm 90%, trình độ văn hóa nhận thức còn hạn chế.
Nhiều đối tượng xấu, đặc biệt là các đối tượng buôn bán ma túy, thường lợi dụng bà con để vận chuyển mặt hàng này.
Biết là mặt hàng cấm, thế nhưng vì lợi nhuận, nhiều người vẫn bất chấp tiếp tay cho các đối tượng buôn bán.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang thời gian vừa qua đã liên tiếp bắt giữ, phá thành công nhiều vụ án có liên quan.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Là người dân tộc Mông, hoàn cảnh gia đình khó khăn nên khi các đối tượng thuê vận chuyển và cất giấu ma túy.
Hai đối tượng Thảo Ly Phó và Vàng Mì Co đã đưa ma túy về nhà chờ thời cơ để tìm người mua.
Và vận chuyển ma túy đi bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố hai đối tượng về hành vi vận chuyển ma túy, thu giữ 15 bánh heroin.
Cũng nghĩ là hoàn cảnh mình khó khăn, mình đông vợ đông con một cái là hoàn cảnh khó khăn.
Mình cũng nghĩ là cấp giấu để xem nó lấy xong nó trả cho ít công để có ít tiền hay không.
Nhưng mà sau nó lại không đấy.
Nó bảo là báo hộ nó thì tôi cũng báo hộ nó.
Tiền thì cũng báo hộ nó được hơn 100 triệu nhưng tao đưa hết cho nó rồi.
Địa bàn Hà Giang.
Xác định một địa bàn trung chuyển, các đối tượng hoạt động trung chuyển ma túy chủ yếu là người đồng bào dân tộc.
Lợi dụng một cái địa hình, địa hình không gian nó hiểm trở.
Quá trình các đối tượng trao đổi với nhau hầu như là sử dụng tiếng dân tộc.
Và đặc biệt là trong quá trình các đối tượng vận chuyển nhau chủ yếu là người cùng đồng bào, người cùng dân tộc với nhau.
Đấy gây rất là khó khăn trong công tác đấu tranh.
Đây chỉ là một trong hàng chục vụ việc mà cơ quan công an bắt giữ.
Mà các đối tượng vận chuyển chủ yếu là người đồng bào.
Riêng trong năm 2022 đến quý 1 năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang.
Đã bắt giữ và khởi tố 107 vụ với 143 bị can.
Trong đó các vụ án khởi tố điều tra có đến 70% bị can là người dân tộc ít người.
Các đối tượng đã lợi dụng vấn đề về nhận biết pháp luật của bà con còn hạn chế.
Do đó là đã.
Lôi kéo vào việc vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vấn đề thứ hai là mặc dù đã được tuyên truyền vận động.
Tuy nhiên là vì cái lợi nhuận cao cho nên là bà con cũng bất chấp.
Và tham gia thực hiện những hành vi phạm tội liên quan đến ma túy.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng đã chặt đứt.
Bóc rỡ nhiều đường dây tội phạm ma túy.
Cũng rất cần sự vào cuộc của các cấp các ngành trong việc tăng cường giáo dục.
Phổ biến pháp luật, nâng cao đời sống cho đồng bào dân tộc.
Từ đó góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn của địa phương.
Quyết tâm không để Hà Giang trở thành điểm trung chuyển ma túy.
Tự nhận là cộng tác viên của một ngân hàng, Nguyễn Văn Đông sinh năm 1995.
Trú tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 20 người ở nhiều tỉnh thành phố.
Công an tỉnh Thái Bình đã phát hiện bắt giữ đối tượng Đông để điều tra.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Đông khai nhận do không có việc làm ổn định.
Đông đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức nhận hỗ trợ mở thẻ tín dụng.
Đông sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng các bài quảng cáo với nội dung.
Nhận mở thẻ tín dụng ngân hàng hạn mức cao của nhiều ngân hàng khác nhau.
Sau đó yêu cầu khách hàng chuyển tiền trước để làm phí thẻ và một số khoản dịch vụ khác.
Từ tháng 6 năm 2000.
Đến tháng 1 năm 2023, Nguyễn Văn Đông đã lừa đảo khoảng 20 người ở các tỉnh Ninh Bình.
Nam Định và các thành phố Đà Nẵng, Hải Phòng, thành phố Hồ Chí Minh với tổng số tiền gần 80 triệu đồng.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thái Bình.
Đã bàn giao đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình để điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương vừa tiến hành bắt bị.
Can Trần Văn Luân, sinh năm 1986, chú huyện Kim Thành để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Khoảng 2-3 tháng trở lại đây, do mâu thuẫn trong cuộc sống gia đình, Luân nhiều lần đánh đập hành hạ.
Chị Bùi Thị Tuyết Giao sinh năm 1987, quê ở huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật trên cơ thể của chị Giao là 29%.
Được biết trước khi kết hôn với chị Giao, Luân đã có hai đời.

Chị Giao có hai đời chồng.

Luân và Giao gặp nhau tại thành phố Hồ Chí Minh rồi quyết định đi đến kết hôn và chuyển về sống chung với nhau tại xã Kim Xuyên, huyện Kim Thành.
Tuy nhiên, thời gian sống chung cùng nhau giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn, Luân thường xuyên đánh Đạn.
Luân thường xuyên hành hạ đánh đập chị Giao.
Luân và chị Giao đã có một con chung, hiện chị Giao đang mang thai con thứ hai khoảng 7 tháng.
Hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Qua một tháng triển khai thực hiện chỉ thị số 10 CTTTG ngày 19 tháng 4 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Tình hình trật tự an toàn giao thông đường bộ đã có những chuyển biến rõ rệt.
Tai nạn giao thông đã giảm cả về số vụ, số người chết, số người bị thương so với cùng kỳ năm 2022.
Qua một tháng triển khai thực hiện, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện xử lý trên 290.000 trường hợp.
So với cùng kỳ năm 2022, xử lý tăng 15.
tiền phạt tăng bảy mươi bốn sáu
Trong đó xử lý người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm nồng độ cồn là trên 75.000 trường hợp, chiếm 26% tổng xử lý vi phạm.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an về triển khai thực hiện chỉ thị số 10 trong thời gian tới.
Cục Cảnh sát Giao thông tập trung tham mưu lãnh đạo bộ, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện có hiệu quả, đúng tiến độ các nhiệm vụ đã được Thủ tướng Chính phủ phân công tại chỉ thị số.
10, khẩn trương tham mưu triển khai thực hiện có hiệu quả tổng kiểm soát ô tô kinh doanh vận tải hành khách, ô tô vận tải container trên toàn quốc.
Tiếp tục chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông duy trì và thực hiện nghiêm mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng và lãnh đạo Bộ Công an đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông để thực hiện một cách đồng bộ, xuyên suốt, trách nhiệm, hiệu quả trong phạm vi toàn quốc.
Thưa quý vị, vào đầu giờ chiều nay 30 tháng 5, tại tuyến cao tốc La Sơn.
Túy Loan, đoạn qua địa phận thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe khách, khiến nhiều người thương vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 13 giờ 30 phút trên tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan, đoạn qua địa phận thành phố Đà Nẵng, giữa xe khách mang biển kiểm soát 73F 00063 và xe mang phù hiệu hợp đồng 16 chỗ mang biển kiểm soát.
mươi ba b 4394.
Vụ tai nạn khiến một người chết tại chỗ và 15 người bị thương, trong đó có 14 người, trong đó có 4 người bị thương nặng.
Nhận tin báo, công an huyện Hòa Vang phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng khẩn trương huy động lực lượng đến hiện trường triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Giao thông trên tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan bị tắc nghẽn nhiều giờ do xe hợp đồng 16 chỗ lật ngang trên đường. Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
vụ tai nạn khiến một người chết tại chỗ và mười năm người bị thương trong đó có mười bốn người bị thương
Làm chủ cơ sở, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bóng cười, bình khí N2O tại quán. Tại thời điểm kiểm tra, trong quán có 8 khách đang ngồi nghe nhạc, trong đó phát hiện 3 khách đều trú tại thành phố Lạng Sơn đang sử dụng bóng cao su có chứa khí N2O, bóng cười. Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ 42 bóng cười đã qua sử dụng, 2 bóng cười chưa qua sử dụng, 2 bình chứa khí N2O và 2 bình kim loại không chứa khí tại quán trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử lý đối với chủ cơ sở kinh doanh. Nhằm đáp.
cả nước đã triển khai các phương án nhằm sử dụng một cách tiết kiệm điện

Thiếu hụt nguồn nước nghiêm trọng và dự báo việc thiếu hụt này sẽ tiếp diễn đến cuối mùa cạn năm 2023, gây ảnh hưởng rất lớn đến nguồn cung cấp điện của cả nước. Để góp phần đảm bảo cung cấp điện an toàn, ngoài Đà Nẵng, nhiều địa phương trên cả nước đã triển khai các phương án nhằm sử dụng một cách tiết kiệm điện. Bản thân mỗi một người dân, mỗi một hộ gia đình cũng nên cân nhắc xây dựng thói quen sử dụng điện hợp lý. Thưa quý vị, ngày 28 tháng 5, tại Hội thảo Khoa học trí tuệ nhân tạo của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện đã chính thức công bố và báo cáo ứng dụng thành công kỹ thuật mổ u não với sự hỗ trợ của robot hiện đại.
Lần đầu tiên ra mắt tại Việt Nam, mang lại cơ hội điều trị hiệu quả cho các bệnh nhân.
U não phức tạp.
Theo các chuyên gia tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm, trước đây các phương pháp như hệ thống định vị navigation.
Kính vi phẫu không thể thấy các bó sợi thần kinh trước hoặc trong quá trình mổ, dẫn đến nguy cơ phạm phải.
Cắt đứt chúng hoặc làm tổn thương mô não lành xung quanh cao. Hậu quả là có thể để lại di chứng nặng nề cho người bệnh.
Tuy nhiên, khi sử dụng robot Midas V Scientific thế hệ mới, ứng dụng trí tuệ nhân tạo ở mức tinh vi đã giúp khắc phục hạn chế.
Của phương pháp mổ não kinh điển và mang lại hiệu quả vượt trội. Nhờ sử dụng robot mổ não, các ca u não, xuất huyết não.
Bệnh lý thần kinh, sọ não nguy hiểm đã được phẫu thuật và điều trị thành công. Công nghệ hiện đại ứng dụng robot vốn được coi là.
Cuộc cách mạng trong ngành phẫu thuật não, giúp tăng tối đa hiệu quả điều trị, bảo toàn cao nhất cho các chức năng của người bệnh. Tiếp theo chương trình là các thông.
Tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam. Thưa quý vị, ngày 30 tháng 5 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu chứng cứ và cá thể hóa hành vi sai phạm của 13 tổ chức và hơn 20 cá nhân có liên quan trong vụ xây dựng 500 căn biệt thự trái phép tại khu dân cư Tân Thịnh, huyện Trảng Bom do công ty cổ phần đầu tư LDG làm chủ đầu tư. Theo kết luận thanh tra, công ty LDG chưa thực hiện thủ tục xin giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất và chưa được cấp giấy phép xây dựng khu dân cư tại xã Đồi 61 với diện tích hơn 18 hectare. Tuy nhiên, từ năm 2018 đến năm 2020, công ty LDG đã thi công hạ tầng kỹ thuật và xây dựng hoàn thiện phần thô 198 căn biệt thự, 290 căn liền kề và 192 căn nhà đang thi công dang dở. Mặc dù chưa đủ điều kiện, nhưng công ty LDG đã ký hợp đồng nguyên tắc mua bán với 60 khách hàng với tổng số tiền hơn 132 tỷ đồng. Kết luận cũng xác định hơn 20 cá nhân và 13 tổ chức có liên quan đến sai phạm tại dự án này. Ngày 29 tháng 5 năm 2023, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án tại dự án trên để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ. Trước đó, năm 2020, công ty LDG bị xử phạt buộc nộp lại 6,3 tỷ đồng thu lợi bất hợp pháp do có hành vi chiếm đất để sử dụng trong khi chưa hoàn thành các thủ tục cần thiết và bị phạt 75 triệu đồng do xây dựng công trình khi chưa đủ điều kiện khởi công. Liên quan đến công văn cưỡng chế bằng biện pháp là kê biên tài sản do chưa nộp số tiền chậm của Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đối với công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức Thủ Đức House, doanh nghiệp này vừa có kiến nghị là xin ngừng các biện pháp cưỡng chế về thuế. Thủ Đức House đã có công văn gửi Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị khẩn cấp ngưng thực hiện.
Tuy nhiên, để việc chuyển đổi cây trồng của bà con được bền vững thì rất cần sự chung tay kịp thời của các cơ quan chức năng và doanh nghiệp thu mua nông sản.
cảm ơn quý vị đã theo dõi